Thưa quý vị, trong thời gian gần đây không chỉ ở Hải Dương mà ở hầu hết các tỉnh phía Bắc.
Tình trạng trộm cắp chó mèo có diễn biến phức tạp.
Rất nhiều vụ án mạng thương tâm đã xảy ra khi kẻ trộm bị phát hiện, bắt giữ và bị người dân đánh hội đồng.
Đồng thời đối với người truy đuổi, người tham gia giao thông cũng có thể phải đối mặt với những hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Gia Lộc nắm được một nhóm đối tượng trên địa bàn có biểu hiện hoạt động trộm cắp chó mèo.
Nhóm này do đối tượng Phạm Văn Dinh, sinh năm 1969, ở thôn Nội, xã Toàn Thắng cầm đầu.
Dinh vừa tổ chức cho các đối tượng khác đi trộm cắp, vừa là người trực tiếp đem chó mèo đi tiêu thụ.
Hàng ngày vào khoảng 22 giờ, các đối tượng tụ tập tại nhà Dinh.
Tại đây, Dinh chuẩn bị mọi dụng cụ từ vợt, thòng lọng, bao, dao phớ, bột ớt.
Đến cả biển kiểm soát mô tô giả phục vụ cho việc trộm cắp.
Đối tượng đi có từ 2 đến 3 đối tượng đi từ 1 đến 2 xe máy.
Đi xe máy với vận tốc lớn, sau đó phát hiện những con chó con mèo mà đi ở các đường thì chúng dùng cái vợt và vợt.
Khi đi thì chúng thường mang theo dao phớ và các cái phương tiện khác, nếu mà quần chúng nhân dân mà phát hiện được thì chúng có thể chống trả.
Sau một thời gian theo dõi.
Khoảng 2 giờ ngày 10 tháng 8, Công an huyện Gia Lộc đã tổ chức bắt giữ Đào Mạnh Tú, sinh năm 1996, ở thôn Ngà, xã Phương Hưng.
Cùng Vũ Nhật Quyết, sinh năm 1995, ở thôn Thượng Bì, xã Yết Kiêu.
Khi các đối tượng mang theo một con chó, 8 con mèo cùng các dụng cụ như vợt, thòng lọng, dao phớ, bột ớt vào nhà Phạm Văn Dinh.
Đồng thời cũng bắt giữ Bùi Đức Hoàng, sinh năm 1995, ở thôn Cao Lý, xã Gia Khánh, là đối tượng trong nhóm trộm cắp này.
Theo lời khai của các đối tượng.
Cắp chó mèo rất dễ bị phát hiện và bị chủ nhà đuổi bắt.
Nếu bị bắt giữ thì dễ bị đánh đập, nên chúng thường phóng xe với vận tốc cao, sẵn sàng sử dụng dao phớ để chém, ớt bột để tung vào mắt người truy đuổi để thoát thân. Đây là một trong những hành vi vi phạm mà nó gây nguy hại, nó dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật khác nghiêm trọng hơn. Trong thực tế xảy ra là rất nhiều cái trường hợp là sau khi các đối tượng mà trộm được chó được mèo.
nếu bị bắt giữ thì dễ bị đánh đập nên chúng thường phóng xe với vận tốc cao sẵn sàng sử dụng dao phớ để tung vào mắt người truy đuổi để thoát thần